Thưa quý vị và các bạn, theo tin mới nhất của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau.
Đã tìm được Lê Bé Chính, tức Chín Hụi, sinh năm 1964, cư trú tại khóm 4 thị trấn U Minh, huyện U Minh.
Đối tượng có liên quan đến vụ bể hụi lớn nhất ở huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Thời gian gần đây, hàng trăm người dân ở thị trấn U Minh, huyện U Minh đã gửi đơn tố cáo Lê Bé Chính.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức chơi hụi và đã cùng gia đình rời khỏi địa phương nhiều ngày.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã vào cuộc tiến hành xác minh và ra thông báo số 06 ngày 14 tháng 12.
Truy tìm đối tượng Lê Bé Chính.
Chỉ sau 6 ngày ra thông báo, lực lượng chức năng đã tìm thấy đối tượng chính đang tạm trú tại xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Hiện đối tượng đã được mời về cơ quan công an tỉnh Cà Mau để điều tra về các vụ bể hụi thiệt hại trên 26 tỷ đồng.